Trong khuôn khổ tuần lễ ẩm thực Italia lần thứ tư từ ngày 18 đến ngày 24 tháng 11 được tổ chức trên toàn thế giới.
Người dân Hà Nội sẽ có cơ hội trải nghiệm và khám phá lối sống và ẩm thực Italia ngay giữa lòng thủ đô.
Đây là thông tin được Đại sứ Italia tại Việt Nam Antonio Alessandro đưa ra tại cuộc họp báo diễn ra vào chiều ngày 19 tháng 11.
Tuần lễ ẩm thực Italia lần thứ tư được tổ chức trên toàn thế giới với chủ đề.
Giáo dục ẩm thực lành mạnh, văn hóa vị giác nhằm quảng bá nền ẩm thực Italia chất lượng và tinh hoa đến với bạn bè quốc tế.
Sự kiện năm nay do Đại sứ quán Italia tại Việt Nam và Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đồng tổ chức.
Chuỗi sự kiện trong khuôn khổ tuần lễ ẩm thực Italia tại Việt Nam sẽ tạo cơ hội cho công chúng khám phá không chỉ nét đặc trưng trong ẩm thực Italia.
Mà còn tìm hiểu sáng kiến giáo dục ẩm thực do chính quốc gia này khởi xướng và trải nghiệm nền văn hóa ẩm thực thức tỉnh vị giác của người dân Italia.
Cũng tại buổi họp báo, Đại sứ Italia tại Việt Nam Antonio Alessandro đã thông tin về sự kiện Đêm Trắng.
Một sự kiện đặc biệt kéo dài liên tục từ 10 giờ sáng ngày 23 tháng 11 đến 11 giờ tối ngày 24 tháng 11 với nhiều chương trình giải trí và trình diễn hấp dẫn.